hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Số ca được điều trị khỏi là 10.020 ca, trong đó thì 332 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 16 tháng 7. Và đến nay đã có 12 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới, đó là Yên Bái, Quảng Trị.
Tuyên Quang, Sơn La, Ninh Bình, Thái Nguyên, Điện Biên, Hải Dương, Phú Thọ, Quảng Ninh, Hòa Bình và Bắc Cạn. Và tối ngày hôm nay đã có thêm 1.898 ca mắc COVID-19. Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh đã có tới 1.349 ca. Như vậy là tổng số ca mắc COVID-19 trong ngày hôm nay là 3.336 ca. Và trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, ngay trong chiều ngày hôm nay, Công an tỉnh Khánh Hòa và Công an tỉnh Bến Tre đã quyết định điều động cán bộ chiến sĩ tăng cường về cơ sở hỗ trợ các địa phương trong công tác phòng chống dịch.
Công an tỉnh Khánh Hòa đã điều động gần 40 cán bộ chiến sĩ thuộc các đơn vị nghiệp vụ đã được điều động tăng cường về công an thị xã Ninh Hòa để hỗ trợ tham gia công tác phòng chống dịch.
Tại Công an tỉnh Bến Tre đã tổ chức lễ ra quân tăng cường 20 cán bộ chiến sĩ tham gia phối hợp đảm bảo an ninh trật tự.
Phòng chống dịch covid mười chín tại huyện Ba Chi và huyện Bình Đại.
Trước đó vào ngày 14 tháng 7, Công an tỉnh Bến Tre đã điều động 10 đồng chí tăng cường phòng chống dịch cho huyện Ba Chi.
Chủ xe khách Đức Nguyện, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định vừa bị công an tỉnh Nam Định khởi tố bắt tạm giam vì chở 46 người từ thành phố Hồ Chí Minh.
Trên xe có nhiều người dương tính với SARS-CoV-2.
Phạm Văn Phong là chủ nhà.
Xe Đức Nguyện chạy tuyến Hải Hậu tp hcm, Bình Dương.
Vào sáng ngày bảy tháng 7, Phạm Văn Phong chỉ đạo hai lái xe và hai phụ xe điều khiển xe khách vào thành phố Hồ Chí Minh đón khách về huyện Hải Hậu.
Phong đã yêu cầu lái xe tên là Nguyễn Văn Toán liên lạc đón 44 hành khách từ tp hcm về các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Thanh Hóa, Ninh Bình, Nam Định.
Trong đó thì có 23 hành khách về huyện Hải Hậu.
Vào ngày 11 tháng 7, Công an huyện Hải Hậu nhận được thông tin hai trong 6 hành khách đi trên chuyến xe xuống tỉnh Hà Tĩnh đã dương tính với COVID-19.
Sau khi thu thập đủ tài liệu chứng cứ vào ngày 14 tháng 7 ngày hôm nay, Công an huyện Hải Hậu đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can để tạm giam đối với Phạm Văn Phong về tội vi phạm quy định về an toàn ở nơi đông người.

Bà Vân vừa chạy vừa hô hoán nhưng không may bị trượt ngã tại hiên nhà, đối tượng đã dùng dao chém liên tiếp làm bà Vân chết ngay tại chỗ.
Nhận được tin báo, lực lượng công an tỉnh Quảng Bình đã nhanh chóng đến hiện trường bắt giữ đối tượng.
Bước đầu lực lượng chức năng nhận định đối tượng Nguyễn Trường An có dấu hiệu bị tâm thần nên đã không làm chủ được hành vi dùng dao sát hại bà Vân, chính là mẹ ruột của mình.
Hiện vụ việc đang được văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh tiếp tục điều tra và làm rõ.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh, mời quý vị tiếp tục đón xem các chương trình khác trên ANTV.